Tối ngày 28 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Hàn Quốc, dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc.
Hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất theo lời mời của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Chuyến công tác đối ngoại lần này gồm nhiều hoạt động đối ngoại, bao gồm cả đa phương và song phương.
Với những kết quả hết sức thiết thực, góp phần khẳng định chủ trương, đường lối đối ngoại do Đại hội Đảng lần thứ 12 đề ra.
Chủ động tham gia, phát huy vai trò tại các cơ chế đa phương, tạo cơ sở để tiếp tục đề cao vai trò.
Nâng cao chất lượng hiệu quả của công tác đối ngoại đa phương.
Quảng bá hình ảnh Việt Nam phát triển năng động, là đối tác tin cậy, có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Đặc biệt, chuyến thăm đã lập dấu mốc mới cho quan hệ Việt Nam Hàn Quốc.
Với tổng giá trị các dự án hợp tác trị giá hàng tỷ đô la Mỹ.
Đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc ngày càng thiết thực, hiệu quả và toàn diện hơn.
Dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc.
Thủ tướng đã gợi mở một số định hướng hợp tác quan trọng cho 30 năm tiếp theo giữa ASEAN và Hàn Quốc.
Trong đó có gia tăng tính chiến lược trong quan hệ đối tác.
Đề cao tuân thủ luật pháp quốc tế và định hình cấu trúc khu vực mở.
Bao trùm, minh bạch và dựa trên luật lệ, đẩy mạnh hợp tác kinh tế theo hướng cân bằng.
Cùng có lợi, tạo điều kiện cho hàng hóa và đầu tư hai bên tiếp cận thị trường của nhau.
Tiếp nhận lao động đến từ các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam.
Hỗ trợ họ làm quen với môi trường sống ở Hàn Quốc.
Thủ tướng đã nêu một số phương hướng đẩy mạnh hợp tác kết nối giữa Hàn Quốc và ASEAN.
Trong đó có kết nối và phát triển hạ tầng các cảng biển.
dọc tuyến vận tài biển chiến lược từ Ấn Độ Dương sang Thái Bình Dương.
Nối Đông Nam Á với Đông Bắc Á.
Đề nghị Hàn Quốc tích cực giải ngân quỹ hạ tầng toàn cầu.
Hỗ trợ các dự án hạ tầng của ASEAN.
Dự và phát biểu tại phiên bế mạc hội nghị thượng đỉnh CEO ASEAN Hàn Quốc.
Với vai trò Chủ tịch ASEAN 2020, Thủ tướng nêu rõ phát triển bền vững.
Kết nối toàn diện là ưu tiên cao của ASEAN.
Trong đó các doanh nghiệp vừa là chủ thể.
Vừa là lực lượng triển khai chủ đạo kinh doanh trong thị trường ASEAN.
Có hơn 630 triệu dân.
Quy mô GDP năm 2018 đạt gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Là nền kinh tế thứ ba tại châu Á và thứ năm thế giới.
Dự hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất.
Thủ tướng nhấn mạnh đến ba mục tiêu chính mà hợp tác Mekong Hàn Quốc cần hướng đến.
Là củng cố môi trường hòa bình khu vực, phát triển kinh tế lấy người dân làm trung tâm.
Đổi mới sáng tạo làm động lực chính.
Và tăng trưởng kinh tế song hành với bảo vệ môi trường và gìn giữ tài nguyên thiên nhiên.
Thăm chính thức Hàn Quốc là đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Đứng thứ nhất về đầu tư, thứ hai về ODA, thứ ba về thương mại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Hàn Quốc.
Hội kiến Chủ tịch Quốc hội, gặp Thủ tướng Hàn Quốc.
Tiếp thị trưởng thủ đô Seoul, thành phố Busan, Chủ tịch Hội hữu nghị Hàn Việt.
Hai bên thống nhất tiếp tục khuyến khích, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động giao lưu nhân dân.
Quan tâm hỗ trợ cộng đồng gần 200.000 người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Và cộng đồng khoảng 160 người Hàn Quốc tại Việt Nam.
Trong chuyến thăm, Thủ tướng đã có các cuộc tọa đàm.
Tiếp các tập đoàn kinh tế hàng đầu của Hàn Quốc về các lĩnh vực công nghiệp, tài chính.
Ngân hàng, dịch vụ hạ tầng và dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Thủ tướng đã chứng kiến hai bên trao đổi bản ghi nhớ hợp tác.
Giấy chứng nhận đầu tư với 33 dự án có tổng số vốn gần 20 tỷ usd.
Có thể nói, với 30 hoạt động song phương và đa phương, tham dự hai hội nghị cấp cao.
Và thăm chính thức Hàn Quốc, chuyến công tác của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã tạo động lực cho một kỷ tích mới trong quan hệ Việt Nam Hàn Quốc.
Góp phần đưa hợp tác ASEAN Hàn Quốc lên tầm cao mới.
Vì hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực và trên thế giới.